Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bắt quả tang đối tượng Trần Văn Be, 35 tuổi, ngụ huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, điều khiển xe tải mang biển số 69C00811, bên trong chứa 18.000 bao thuốc lá lậu của nhiều thương hiệu.
Số thuốc lá trên tài xế Be đã giấu kỹ trong một hộp tự chế, trên xe được khóa vít an toàn rất khó phát hiện.
Theo lời khai ban đầu của Be, y được người khác thuê chở số thuốc lá này đi từ huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang đến tỉnh Cà Mau tiêu thụ.
Nhưng khi đến đoạn đường tuyến tránh thuộc phường Vĩnh Thông, thành phố Rạch Giá thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện công an thành phố Rạch Giá đang hoàn tất thủ tục khởi tố và bắt tạm giam Trần Văn Be về hành vi vận chuyển hàng cấm.